Triệt sản là biện pháp ngăn ngừa có thai. Nếu như hiệu quả tránh thai của triệt sản nữ là khoảng hơn 99% thì hiệu quả khi triệt sản nam gần như tuyệt đối.
Về bản chất, khi phẫu thuật triệt sản nam, bác sĩ sẽ tiến hành rạch một đường nhỏ ở bìu, kéo một đoạn ống dẫn tinh ra, sau đó kẹp, cắt rời, rồi cột hoặc đốt hai đầu.
Việc cắt rời ống dẫn tinh làm cho tinh trùng không thể di chuyển từ tinh hoàn về túi tinh.
Khi nam giới đạt cực khoái, tinh dịch phóng ra chủ yếu là dịch của tuyến tiền liệt và túi tinh.
Sự cương cứng của dương vật liên quan yếu tố kích thích tại chỗ và tác động của hệ thần kinh trung ương.
Nó được điều hòa bằng sự giãn các động mạch hang và cơ trơn của thể hang, không liên quan đến ống dẫn tinh.
Về xuất tinh, tinh dịch phóng ra chủ yếu là dịch của tuyến tiền liệt và túi tinh. Sau khi.
Thắt ống dẫn tinh thành công, người đàn ông vẫn có cực khoái và phóng tinh như trước, nhưng tinh dịch không có tinh trùng.
Còn triệt sản nữ là phương pháp làm tắc nghẽn ống dẫn trứng để ngăn không cho tinh trùng và trứng gặp nhau.
Điều kiện để triệt sản là sản phụ phải trên 30 tuổi, có ít nhất hai con khỏe mạnh, con thứ hai trên 3 tuổi.
Tuy nhiên, nhiều cặp vợ chồng lo ngại về ảnh hưởng của triệt sản có làm giảm ham muốn tình dục.
Để giải đáp thắc mắc này, mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của thạc sĩ, bác sĩ Phan Chí Thành.
Chánh văn phòng Trung tâm Đào tạo Bệnh viện Phụ sản Trung ương.

Tinh hoàn và buồng trứng vẫn còn nguyên đấy. Nên là bản thân triệt sản xong, rất nhiều phụ nữ và đàn ông nói quan hệ thăng hoa hơn, bởi vì không cần phải lo tránh thai nữa và chất lượng nội tiết là vẫn nguyên như vậy. Và triệt sản thì tương đối ổn định và hiệu quả rất là tốt so với các biện pháp khác. Thế nhược điểm lớn nhất của triệt sản đó là nếu mà các bạn mong muốn mang thai trở lại thì hơi khó.
Một là chúng ta phải đi nối lại ống vòi trứng, nối lại ống dẫn tinh, hoặc là chúng ta phải làm thụ tinh ống nghiệm.
Thì mới giải quyết được câu chuyện tránh thai như của các bạn.